Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Chịu tác động của khối không khí lạnh tăng cường.
Nên ngày mai trời nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác.
Trời rét cả ngày và đêm với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 20 đến 23 độ.
Sang ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 12 trời tạnh ráo hơn, song còn nhiều mây.
Có sương mù vào đêm và sáng, nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ từng ngày.
Với các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trời cũng nhiều mây.
Và có mưa nhỏ rải rác trong ngày mai.
Khi gió mùa đông bắc tăng cường, sau thì giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Tuy nhiên, sương mù còn xảy ra vào đêm và sáng.
Khiến tầm nhìn giảm thấp, ảnh hưởng đến các hoạt động giao thông.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới phổ biến là ở dưới mức 26 độ.
Không khí lạnh từ phía Bắc dồn xuống kết hợp với hoạt động của đới gió đông trên cao.
Nên mưa trên khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có xu hướng gia tăng trở lại, tập trung từ phía Nam Nghệ An trở vào.
Nhiệt độ vì thế duy trì ở mức thấp.
Ngày đêm là ở dưới mức 26 độ, trời lạnh vào ban ngày và rét về đêm và sáng.
Còn khu vực ở phía nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Cũng có mưa lớn diện rộng trong những ngày tới, chủ yếu là từ Khánh Hòa trở ra.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn kéo dài gây ra.
Về nhiệt độ chưa có nhiều thay đổi.
Cao nhất trưa chiều trong khoảng từ 26 đến 29 độ, có nơi còn cao hơn ở phía Nam.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới phổ biến là ít mưa.
Ban ngày thì trời nắng, nền nhiệt thì biến động không nhiều.
Về đêm và sáng, nhiệt độ thấp nhất phổ biến là từ 17 đến 20 độ, trời lạnh.
Cao nhất vào trưa chiều trong khoảng là từ 27 đến 30 độ. Riêng Kon Tum có nơi còn trên 30 độ.
Khu vực Nam Bộ trong đêm nay và chiều tối ngày mai cũng có mưa rào và dông rải rác.
Sau thì có mưa vài nơi về chiều tối.
Người dân đề phòng có tố lốc, gió giật mạnh trong cơn dông.
nhiệt độ thấp nhất trên khu vực trong khoảng hai mươi ba hai mươi sáu độ

Riêng miền Đông có nơi còn đạt mức 34 độ.